Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một quầy hàng kinh doanh thảm chiếu chăn ga gối đệm.
Nằm trên tầng 2 của chợ Thái, phường Trưng Vương, thành phố Thái Nguyên.
Phát hiện ngọn lửa, bảo vệ chợ và các tiểu thương tìm cách chữa cháy.
Nhiều người hoảng loạn tìm cách di chuyển hàng ra bên ngoài vì lo mất tài sản dịp cận Tết.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thái Nguyên huy động 9 xe cứu hỏa.
Cùng gần 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 10 phút sau, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Song hỏa hoạn đã thiêu dụi một kiosk và cháy lan sang hai cửa hàng bên cạnh.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.